Sáng 19 tháng 10 theo giờ địa phương, tại Rome, Italia, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tới thăm và làm việc với.
Lãnh đạo Hội đồng Tư pháp Quốc gia Italia. Thẩm phán Sebastiano Ardita, Phó Chủ tịch.
Thường trực, thành viên Ban điều hành Hội đồng Tư pháp Quốc gia Italy đã giới thiệu với Phó.
Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình về cơ cấu tổ chức, chức năng, nhiệm vụ, hoạt động và vai.
Trò tối cao của Hội đồng Tư pháp Quốc gia Italy, đồng thời khẳng định Hội đồng Tư pháp Quốc gia.
Italy sẵn sàng hợp tác, trao đổi kinh nghiệm trong lĩnh vực xây dựng và bảo đảm hiệu quả hoạt động.
Của hệ thống tư pháp. Về phần mình, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình thông tin về những
Kết quả rất tích cực của tiến trình cải cách tư pháp Việt Nam thời gian qua, mong muốn Hội đồng.
Đẩy mạnh hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm, hỗ trợ kỹ thuật trong lĩnh vực tư pháp cho Tòa án Nhân dân.
Tối cao Việt Nam. Hai bên cũng nhất trí về sự cần thiết tăng cường hợp tác giữa hai chính phủ.
Giữa các cơ quan tư pháp hai nước trong lĩnh vực tư pháp và sớm trao đổi.
Ký kết thỏa thuận hợp tác giữa hai tòa án tối cao Việt Nam và Italy.